Trong các triệu chứng của COVID-19, ho là một triệu chứng nổi bật.
Tiến sĩ William Checkley tại Johns Hopkins Medicine ở Baltimore cho biết 50-70% những người có triệu chứng COVID-19 là ho khan.
Cơn ho có xu hướng đến nhanh chóng, bắt đầu khoảng một ngày sau khi phát bệnh, nhưng nó thường không giảm nhanh, đặc biệt là đối với những người không được tiêm phòng.
Ho có thể kéo dài trung bình 19 ngày đối với hầu hết những người mắc COVID-19 và lên đến 4 tuần ở khoảng 5% bệnh nhân.
Một số người bị covid kéo dài, ho có thể kéo dài trong nhiều tháng.
Vậy đâu là nguyên nhân gây ra ho?
Ho là phản xạ cần thiết bảo vệ chống lại nhiễm trùng.
Bạn không nên cố gắng kìm nén cơn ho vì nếu có dịch tiết như chất nhầy cần phải đào thải chúng ra ngoài.
Thông thường, khi các thần kinh cảm giác phát hiện ra virus hoặc những kẻ xâm lược khác.
Chúng sẽ kích hoạt cảm biến ho ở vùng tủy của não, từ đó kích hoạt các cơ xung quanh đường hô hấp để đẩy vật lạ không mong muốn ra ngoài.
Bên cạnh đó, đối với COVID-19, virus có thể trực tiếp hoặc gián tiếp nhắm mục tiêu vào các dây thần kinh cảm giác.
Như một phần của bệnh nhiễm trùng gây nên những cơn ho.
Chúng ta cần phải ứng phó với cơn ho do COVID-19 như thế nào?
Đối với COVID-19, điều quan trọng người bệnh phải che cơn ho COVID-19 bằng khẩu trang, khăn giấy hoặc khẩu tay.
Để giảm sự lây lan của các giọt bắn mang mầm bệnh ra ngoài môi trường.
Có một số cách có thể ứng phó với cơn ho như sau.
Kê cao đầu khi ngủ.
Dùng thuốc giảm ho, uống trước khi đi ngủ có thể rất hữu ích.
Thuốc giảm ho có codeine khiến bạn buồn ngủ, vì vậy rất tốt để sử dụng vào ban đêm.
Tuy nhiên, không nên lạm dụng loại thuốc này.
Uống trà thảo mộc hoặc dùng viên ngậm giảm ho.
Nếu ho không giảm hoặc làm ảnh hưởng đến sức khỏe hoặc những vấn đề liên quan khác đến covid mười.
Cần trao đổi với bác sĩ.
Cảm giác về các cơn chấn động bên trong cơ thể.
Cùng chứng run rẩy ở những bệnh nhân mắc hội chứng COVID-19 kéo dài.
Đang thu hút sự chú ý của nhiều bác sĩ và chuyên gia.
Đang say giấc ngủ, Kerry Max Crossan Morrison bỗng cảm giác cơ thể mình rung lên.
Giống như một chiếc bàn chải đánh răng chạy bằng điện trong lồng ngực.
Cảm giác đó mãnh liệt đến mức bà bị đánh thức từ giấc ngủ sâu.
Tôi có cảm giác như ai đó đặt thứ gì đó trên giường của mình và nó đang rung lên.
Dường như bên trong cơ thể của tôi đang tự di chuyển.
Nó sẽ rung lắc vào ban đêm và thực sự rất tồi tệ.
Những rung động bất thường bên trong cơ thể.
Cùng cảm giác run rẩy bên ngoài mà bà Morrison mô tả gần đây.
Đã thu hút sự chú ý của nhiều chuyên gia.
Những người đang nghiên cứu về hội chứng kéo dài ở người từng mắc COVID-19.
Bà Morrison, 50 tuổi, là điều phối viên cấy ghép tại một bệnh viện ở New Orleans.
Bà cho biết đã trải qua triệu chứng này kể từ khi xét nghiệm dương tính với COVID-19.
Vào tháng 3 năm 2020.
Những bệnh nhân gặp phải hội chứng COVID-19 kéo dài.
Ước tính chiếm từ 10 đến 30% người từng mắc COVID-19.
Phải trải qua một loạt các triệu chứng như mệt mỏi.
Giảm khả năng nhận thức, khó thở và cảm giác tê ngứa dân gian.
Cảm giác chấn động bất thường bên trong cơ thể và chứng run rẩy ít phổ biến hơn.
Vì thế ít được chú ý hơn.
Tuy nhiên, một báo cáo vào mùa hè này từ nhóm các nhà nghiên cứu về hội chứng COVID-19 kéo dài.
Cho thấy trên thực tế khoảng 40% bệnh nhân bị run và 30% cho biết.
Họ cảm thấy những cơn chấn động trong cơ thể.
Một số cơ sở y tế như bệnh viện Mount Sinai ở New York cho biết.
Họ chưa từng thấy bệnh nhân phàn nàn về những cảm giác như vậy.
Nhưng khi thực hiện khảo sát bệnh nhân ở một cơ sở chuyên điều trị hội chứng kéo dài covid mười chín.
Tại phòng khám Mayo, một tỷ lệ đáng kể được ghi nhận.
Đó thậm chí còn là điều chúng tôi thấy khá thường xuyên.
Bác sĩ Gray Van Nikerchom, người đã điều trị bệnh nhân trong 3 tháng đầu.
Sau khi họ bị mắc COVID-19 nặng, cho biết.
Ông ước tính tại Mayo khoảng 40% đến 50% bệnh nhân.
Mắc hội chứng COVID-19 kéo dài trong 3 tháng đầu tiên sau khi nhiễm bệnh nặng.
Ông cho biết đối với một số bệnh nhân, các triệu chứng khiến cơ thể bị suy nhược.
Trong khi với những người khác, chúng gây nhiều phiền toái trong cuộc sống.
Các bác sĩ không biết điều gì đang gây ra triệu chứng bí ẩn này.
Một số người cho rằng đó có thể là kết quả rối loạn hệ thần kinh tự chủ.
Nó thường gặp ở nhiều bệnh nhân mắc covid kéo dài.
Hoặc xảy ra khi các dây thần kinh kiểm soát chức năng tự chủ của cơ thể bị tổn thương.
Một số chuyên gia khác lại cho rằng đây có thể là một vấn đề của quá trình xử lý trong não.
Ryan Hurt, người đứng đầu nghiên cứu hậu COVID-19 tại Mayo cho biết.
Báo cáo mà ông viết về một bệnh nhân gặp phải vô số triệu chứng liên quan đến thần kinh.
Bao gồm cảm giác chấn động trong cơ thể, đang được xem xét để xuất bản.
Tiến sĩ Hert cho hay, hình ảnh chụp CT não của một số bệnh nhân mắc COVID-19 cho thấy.
Chức năng hoặc hoạt động của họ bị giảm sút.
Ông cho biết điều này có thể là do chứng viêm mô thần kinh hoặc các vấn đề về tuần hoàn máu.
Một yếu tố khác nữa được biết đến là hội chứng nhạy cảm trung ương.
Xảy ra khi hệ thống thần kinh trung ương não trở nên nhạy cảm hơn.
Khuếch đại cảm giác trên nhiều hệ thống cơ quan.
Đau được nhận biết trong não, tiến sĩ Hurt nói. Bộ não trở nên thực sự nhạy cảm với các kích thích.
Vì vậy, vấn đề có thể không phải là sự chèn ép của các dây thần kinh mà là bộ não.
Nơi xử lý tất cả thông tin.
Nick Gates cho biết vợ ông Heidi Frey, một nhà biên kịch 50 tuổi.
Đã tự tử vào tháng 5 sau khi vật lộn với hội chứng COVID-19 kéo dài hơn một năm.
Trong tháng cuối cùng, cảm giác trong cơ thể có thứ gì đó rung lắc dữ dội.
Khiến bà ấy không thể chợp mắt vào ban đêm, ông cho biết.
Khi mới bắt đầu, các cơn chấn động có thể kiểm soát được.
Nó đến và đi trong 1 hoặc 2 phút, ông nói.
Thế nhưng, sau đó mọi thứ dần trở nên tồi tệ hơn.
Bà ấy nói, giống như ai đó nhét điện thoại vào ngực mình.
Và bật chế độ rung ngẫu nhiên vào bất cứ thời điểm nào trong đêm.
Ông Gart cho biết, bà ấy không thể ngủ được quá 2 giờ ngay cả khi đã sử dụng các loại thuốc ngủ.
Vì những cơn chấn động bên trong sẽ lại đánh thức và khiến bà ấy mất hàng giờ để lại giấc.
Gart cho biết ông hy vọng là câu chuyện của vợ mình và nhiều bệnh nhân mắc COVID-19 kéo dài.
Là con chim hoàng yến trong mỏ than của ngành y học Mỹ.
Chim hoàng yến trong mỏ than là thành ngữ nói về sự báo hiệu một mối nguy hiểm đang tới.
Có rất nhiều người đang phải chịu đựng điều này và đó là một tình trạng thực sự nguy hiểm.
Vì nếu bạn không ngủ được thì bạn không thể chữa bệnh, ông nói.
Nếu bạn không thể ngủ, bạn sẽ mất hy vọng.
Ông Garth đang giúp dẫn đầu một nghiên cứu để xem liệu có nhiều người trải qua cảm giác chấn động bên trong cơ thể.
Và chứng run rẩy hay không.
Nghiên cứu đã phân tích hàng trăm câu chuyện của bệnh nhân được thu thập từ mạng xã hội.
Richard Sama, nhà thần kinh học tại trường Israel, đồng tác giả của nghiên cứu cho biết.
Nhiều bệnh nhân đã mô tả một loạt triệu chứng bao gồm run, đau, cảm giác rung lắc hay bị bỏng.
Xảy ra theo chu kỳ hoặc liên tục và có thể kéo dài hàng tháng.
Bà Morrison cho biết chứng run rẩy bên trong cơ thể bà ngày càng nặng.
Và giống như động kinh. Các triệu chứng nghiêm trọng đến mức bà đã phải ngừng làm việc vào tháng 5.
Dùng thuốc điều trị động kinh do bác sĩ kê đơn và đang trong quá trình nộp đơn xin hưởng chế độ tàn tật dài hạn.
Bà ví những cơn chấn động bên trong cơ thể với cảm giác như đang ở một chiếc tàu lượn siêu tốc.
Cuối cùng, căn bệnh tiến triển và biểu hiện ra bên ngoài, đôi khi khiến chân và tay của tôi bị giật, bà nói.
Bà Morrison cũng gặp phải nhiều triệu chứng COVID-19 kéo dài khác, bao gồm sương mù não, mệt mỏi và đau đầu.
Nhưng nói rằng cảm giác chấn động bên trong người là đáng sợ nhất.
Tôi sợ lái xe, bà nói, cơ thể của tôi nhưng tôi không kiểm soát được.